Chiều nay ngày 19 tháng 1, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật các chủ tịch, phó chủ tịch và trưởng đoàn các nghị viện thành viên đang thăm Việt Nam, dự hội nghị thường niên lần thứ 26 của Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh các vị lãnh đạo nghị viện các nước đến dự hội nghị APPF tại Việt Nam, đánh giá cao chủ đề và những nội dung thảo luận tại hội nghị, cho rằng việc thúc đẩy quan hệ đối tác nghị viện vì hòa bình, sáng tạo và tăng trưởng bền vững phản ánh được những trọng tâm ưu tiên của khu vực và đáp ứng được nguyện vọng, lợi ích của nhân dân các nước.
Chia sẻ với các đại biểu về đường lối đổi mới.
Phát triển đất nước và chính sách đối ngoại của Việt Nam hiện nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam sẽ kiên trì đường lối hòa bình, độc lập tự chủ, hợp tác và phát triển, là bạn của tất cả các nước và là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Các trưởng đoàn nghị viện các nước đều bày tỏ sự ngưỡng mộ về những thành tựu phát triển kinh tế, nâng cao đời sống nhân dân của Việt Nam, đánh giá cao vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và vị thế quốc tế của Việt Nam.